Sau nhiều tháng đàm phán và tranh luận, Thượng viện Mỹ vào ngày hôm qua đã thông qua dự luật về kế hoạch đầy tham vọng của Tổng thống Mỹ Joe Biden liên quan tới khí hậu, thuế và chăm sóc sức khỏe.
Đây được coi là một thắng lợi quan trọng của Tổng thống Biden trước thềm cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ sắp tới.
Dự kiến dự luật trên với kế hoạch chi tiêu có tổng giá trị lên tới 430 tỷ đô la Mỹ sẽ sớm được đưa ra bỏ phiếu tại Hạ viện trước khi Tổng thống Biden ký ban hành thành luật.
Đáng chú ý, theo kế hoạch, Mỹ sẽ dành 370 tỷ đô la Mỹ cho các dự án năng lượng sạch và các sáng kiến khí hậu nhằm giảm 40% lượng phát thải khí nhà kính vào năm 2030.
Kế hoạch trên là một trong những nội dung quan trọng hàng đầu vốn được đưa ra trong chiến dịch tranh cử của Tổng thống Biden.
Theo giới quan sát, đây có thể được xem là một thành tích đáng ghi nhận của ông Biden trước khi diễn ra cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ.
Đồng thời góp phần củng cố vai trò đầu tàu của nước Mỹ trong việc đối phó với những thách thức liên quan đến biến đổi khí hậu.